Công an phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi cho biết vừa bắt xử lý đối tượng lừa bán điện thoại iPhone 5s giả trên địa bàn.
Đây là thủ đoạn mới của tội phạm lừa đảo, đề nghị nhân dân nâng cao cảnh giác.
Cụ thể vào khoảng 10 giờ sáng ngày 2 tháng 10, Công an phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi đã bắt quả tang đối tượng Triệu Thị Hảo.
Sinh năm 1981, trú tại xã Triệu Đà, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó trên tuyến đường Nguyễn Công Phương, thành phố Quảng Ngãi, đối tượng Hảo giả làm người bán vé số gạ gẫm chị Hát đi trên đường.
Bán cho chị chiếc iPhone 5S với giá 1,5 triệu đồng do Hảo vừa nhặt được tại một quán cà phê.
Để bán nhanh chiếc điện thoại, Hảo đã giở trò đánh vào tâm lý người mua rằng nếu không mua nhanh thì chủ nhân chiếc điện thoại sẽ đuổi theo lấy lại.
Sau khi mua, chị Hát mới phát hiện chiếc điện thoại iPhone 5s là giả, không sử dụng được.
Nhận được tin báo, Công an phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi đã triển khai lực lượng truy bắt đối tượng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.